Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 thì có hơn 500 cơ sở chế biến gỗ rừng trồng của tỉnh Yên Bái gặp rất nhiều khó khăn.
Sau khi dịch bệnh được khống chế và đồng thời có nhiều chính sách hỗ trợ khôi phục cho sản xuất.
Các doanh nghiệp cơ sở chế biến gỗ đã tự tìm ra hướng đi mới, đó là gắn sản xuất theo nhu cầu thị trường và tiêu thụ nội địa.
Đến nay thì có hơn 90% doanh nghiệp đã quay trở lại sản xuất, tạo ra công ăn việc làm cho hàng nghìn lao động nông thôn.
gỗ rừng và thang rường được làm bằng gỗ quế của yên bái hiện là mặt hàng đang được nhiều tỉnh ưa chuộng và đặt mua với số lượng lớn
hàng làm ra đến đâu được tiêu thụ đến đó không lệ thuộc quá nhiều vào thị trường trung quốc

một năm nhưng có lúc là mình không làm được mười tháng
Khó khăn do dịch bệnh lại khơi dậy tinh thần nỗ lực vượt khó của doanh nghiệp cơ sở sản xuất.
Từ chỗ phụ thuộc vào các đơn hàng truyền thống ở một thị trường.
Đến nay, nhiều các xưởng gỗ bóc ở Yên Bái đã tự tìm kiếm đầu ra cho sản phẩm ở những thị trường mới, đặc biệt là thị trường nội địa.
Nó khó lắm nên là không dám.
Làm nhiều, phải xoay sang xẻ, bây giờ thì cái hàng gì cũng còn bán được thì mình làm.
Với những hướng tiếp cận thị trường mới, sản phẩm mới trên cơ sở nguồn nguyên liệu truyền thống của địa phương.
Hiện nay, các cơ sở gỗ bóc rừng trồng ở Yên Bái đang dần hồi phục, tạo việc làm cho hàng nghìn lao động.
Đây cũng là hướng đi tích cực để các cơ sở sản xuất khôi phục lại hoạt động sản xuất kinh doanh sau dịch COVID-19.